Thưa quý vị, giới chức Mỹ cho biết ngày 6 tháng 12 theo giờ địa phương đã có ít nhất 3 người thiệt mạng và một người bị thương nghiêm trọng trong vụ nổ súng tại Đại học Nevada, Las Vegas. Nghi phạm hiện cũng đã tử vong.
Vụ việc xảy ra tại phân viện chính của Đại học Nevada. Cảnh sát đã nhận được thông tin về vụ việc vào trưa cùng ngày với tiếng súng vang lên ở ít nhất hai địa điểm.
Khoảng 2 giờ sau khi vụ việc xảy ra, trường đại học tiếp tục yêu cầu sinh viên và các giáo viên ở nguyên trong lớp học và cảnh sát lần lượt kiểm tra từng tòa nhà.
Cơ quan hàng không dân dụng liên bang FAA thông báo các trường đại học trong khu vực đóng cửa trong ngày 6 tháng 12 và sân bay quốc tế lân cận tạm dừng hoạt động.
Trong thông báo mới nhất trên mạng xã hội, cảnh sát trưởng Kevin McMahill của Sở Cảnh sát Las Vegas khẳng định hiện đã không còn mối đe dọa nào đối với cộng đồng.
Nhà chức trách chưa xác định được danh tính các nạn nhân và hiện cũng chưa rõ nghi phạm tự tử hay bị cảnh sát tiêu diệt.
Dự kiến giới chức địa phương sẽ công bố chi tiết vụ việc tại cuộc họp báo.
Chính quyền Mỹ ngày 6 tháng 12 đã công bố gói viện trợ quân sự mới dành cho Ukraine giữa lúc Tổng thống Mỹ Joe Biden đang hối thúc Quốc hội Mỹ thông qua đề xuất ngân sách bổ sung, trong đó có kế hoạch tăng viện trợ cho Ukraine.
Trong tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết.
Gói viện trợ mới trị giá 175 triệu đô la Mỹ, cung cấp vũ khí và thiết bị từ các kho vũ khí của Bộ Quốc phòng Mỹ.
Theo Ngoại trưởng Blinken, các loại vũ khí và trang thiết bị trong gói viện trợ mới bao gồm nhiều loại đạn pháo và các phụ tùng, thiết bị phụ trợ, dịch vụ huấn luyện và vận chuyển.
Cũng trong ngày 6 tháng 12, Tổng thống Biden đã hối thúc Quốc hội Mỹ thông qua yêu cầu ngân sách bổ sung do ông đề xuất hồi tháng 10, trong đó có 61,4 tỷ đô la Mỹ viện trợ bổ sung dành cho Ukraine.
Cùng ngày, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Rustem Umerov đã gặp người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin tại Lầu Năm Góc.
Ông Austin cũng thông báo về gói viện trợ bổ sung dành cho Kiev, trong đó có đạn dược.
Về phần mình, Bộ trưởng Umerov cảm ơn người đồng cấp Austin về sự hỗ trợ của Washington. Today, we'll build on our important conversations in Kyiv.
Cơ quan cứu trợ và việc làm cho người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc UNRWA đánh giá toàn bộ dải Gaza đã trở thành một trong những địa điểm nguy hiểm nhất trên thế giới.
Thông báo của Cơ quan Cứu trợ và Việc làm cho người tị nạn Palestine của Liên Hợp Quốc trên mạng xã hội X cũng ghi nhận tình cảnh không có nơi nào để trú ẩn ở dải Gaza.
Đồng thời nhấn mạnh những nơi trú ẩn của cơ quan này đang tràn ngập người Palestine.
Trước đó, cơ quan này cũng thông báo hơn 85% dân số ở dải Gaza đang phải di rời và có gần 1,2 triệu người đang trú ẩn trong 156 cơ sở do cơ quan này vận hành.
Tuần trước, Israel đã nối lại những cuộc tấn công nhằm vào lãnh thổ Palestine sau khi kết thúc thời gian tạm ngừng chiến sự vì mục đích nhân đạo.
Trong khi đó, trong tuyên bố sau cuộc họp trực tuyến, các nhà lãnh đạo nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 ngày 6 tháng 12.
Đã tái khẳng định lập trường ủng hộ giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột dai dẳng giữa Israel và Palestine.
Ngoài ra, các nước G7 cũng kêu gọi tiếp tục ngừng bắn vì mục đích nhân đạo trong cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hamas của Palestine ở dải Gaza.
Cũng liên quan tới tình hình dải Gaza, Liên minh châu EU mới đây thông báo.
EU có kế hoạch tổ chức 6 chuyến bay nhân đạo mới để cung cấp viện trợ thiết yếu cho những người gặp khó khăn ở dải Gaza trong tháng 12.
Động thái trên nâng tổng nguồn cung cấp viện trợ của EU lên hơn 1.000 tấn với 30 chuyến bay trong khuôn khổ lập cầu hàng không nhân đạo.
Những chuyến bay mới nhất sẽ vận chuyển lều, vật dụng vệ sinh và thiết bị y tế do các đối tác nhân đạo cung cấp.
Cũng như đồ quyên góp từ một số nước châu Âu.
Để đảm bảo phản ứng toàn diện trước cuộc khủng hoảng, EU cũng đang tăng cường hỗ trợ cho hệ thống y tế Ai Cập để tiếp nhận những người sơ tán từ Gaza.
Thông qua cơ chế bảo vệ dân sự.
EU đang tạo điều kiện thuận lợi cho những đề nghị hỗ trợ từ một số nước EU cho Ai Cập quản lý.
Ủy viên quản lý khủng hoảng đánh giá tình trạng hiện nay ở Gaza khiến số dân thường thiệt mạng đang tăng trở lại.
Và hậu quả của cuộc khủng hoảng đang đè nặng lên các nước láng giềng như Ai Cập.
Trong một động thái liên quan, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cùng ngày đã yêu cầu Hội đồng Bảo an hành động nhằm ngăn chặn thảm họa nhân đạo ở Gaza.
Ông Guterres đã viết thư gửi Chủ tịch Hội đồng Bảo an để yêu cầu hành động, trong đó lần đầu tiên viện dẫn Điều 99 Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Kể từ khi trở thành Tổng thư ký Liên Hợp Quốc vào năm 2017, đồng thời kêu gọi các bên liên quan ban bố lệnh ngừng bắn vì mục đích nhân đạo ở dải Gaza.
Ngày 6 tháng 12, Anh đã công bố 46 biện pháp trừng phạt mới đối với các cá nhân và tổ chức từ các quốc gia khác nhau mà nước này cho rằng có liên quan đến chuỗi cung ứng quân sự của Nga.
Và hỗ trợ chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow.
Tại Ukraine. Bộ Ngoại giao Anh cho biết trong danh sách trừng phạt có 31 cá nhân và thực thể liên quan đến hoạt động thiết kế và sản xuất thiết bị bay không người lái.
Cũng như các bộ phận của tên lửa và nhập khẩu linh kiện điện tử.
Ngoài ra còn có 4 thực thể từ Trung Đông được cho là có liên quan đến các giao dịch dầu mỏ của Nga.
Anh đã ủng hộ Ukraine kể từ khi xảy ra xung đột giữa Nga và Ukraine hồi tháng 2 năm 2022.
Nước này cho biết đang nhắm mục tiêu vào những nhà cung cấp hàng hóa và công nghệ ở nước thứ ba cho Nga.
Cùng ngày, nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 dự kiến sẽ thông báo lệnh cấm nhằm vào mặt hàng kim cương của Nga.
Và các biện pháp nhằm xử lý khoảng 300 tỷ euro tài sản cố định của Ngân hàng Trung ương Nga.
Cũng như việc thắt chặt thực hiện áp giá trần đối với dầu mỏ Nga.
Đức mới đây đã công bố kế hoạch gia hạn các biện pháp kiểm soát biên giới nội bộ hiện tại với Cộng hòa Séc.
Ba Lan và Thụy Sĩ cho đến giữa tháng 12 nhằm hạn chế dòng người nhập cư và ngăn chặn nạn buôn người.
Theo người phát ngôn Bộ Nội vụ Liên bang Đức, Bộ trưởng Bộ này Nancy Faeser muốn gia hạn kiểm soát biên giới cho đến ngày 15 tháng 12.
Do lo ngại tình trạng di cư bất hợp pháp gia tăng và nạn buôn người.
Trong cuộc họp báo được tổ chức tại Berlin, người phát ngôn này nhấn mạnh.
Ủy ban châu Âu sẽ sớm được thông báo về các kế hoạch trên và lưu ý rằng một biện pháp như vậy là cần thiết.
Đức bắt đầu áp dụng các biện pháp kiểm soát biên giới chặt chẽ hơn với Séc, Ba Lan và Thụy Sĩ từ đầu năm nay.
Các biện pháp nghiêm ngặt đã cho thấy tính hiệu quả và do đó, Bộ Nội vụ Đức cho rằng cần phải tiếp tục duy trì các biện pháp trên.
Cụ thể, theo Bộ Nội vụ Đức, các biện pháp được áp dụng ở biên giới với Ba Lan sẽ tiếp tục có hiệu lực cho đến khi còn cần thiết.
Các biện pháp kiểm soát biên giới nội bộ với Ba Lan được triển khai từ ngày 16 tháng 10.
Và các số liệu thống kê cho thấy, kể từ thời điểm đó, chính quyền đã ngăn chặn khoảng 1.100 lần nhập cảnh trái phép.
Mỹ đang trên đà trở thành nước sản xuất và xuất khẩu khí đốt tự nhiên lớn nhất thế giới.
Trong năm nay, đồng thời là quốc gia xuất khẩu các sản phẩm tinh chế và khí đốt hóa lỏng hàng đầu.
Theo cơ quan thông tin năng lượng Mỹ, nước này đã sản xuất 13,2 triệu thùng dầu thô mỗi ngày trong tháng 9 năm nay.
Và là nước mức sản xuất hàng tháng cao nhất từ trước đến nay của đất nước này.
Theo đó, Mỹ không chỉ sản xuất nhiều dầu thô mà còn xuất khẩu phần lớn lượng dầu thô, tăng mạnh khối lượng sản xuất khẩu hơn nữa.
Trên các tàu chở dầu sang châu Âu và châu Á.
Xuất khẩu dầu thô bằng đường biển của Mỹ đã tăng 19.
so với năm 2022.
Trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 11 năm nay, dữ liệu của công ty cung cấp dữ liệu hàng hóa Kpler cho thấy.
Xuất khẩu dầu thô bằng đường biển của Mỹ đạt trung bình 4,45 triệu thùng mỗi ngày.
Mức cao nhất từ trước đến nay và tăng 19% so với cùng kỳ năm trước đó.
Mức trung bình hàng tháng cao thứ hai trong lịch sử, chỉ thấp hơn một chút so với mức đỉnh 4,46 triệu thùng mỗi ngày trong tháng 3 năm nay.
Nghị viện châu Âu và các nước thành viên thuộc Liên minh châu Âu EU vừa thông qua các quy định.
Mới nhằm hạn chế xu hướng thời trang nhanh và giảm thiểu rác thải, trong đó có lệnh tiêu hủy quần áo tồn kho.
Theo quy định mới, các doanh nghiệp phải bổ sung mã kỹ thuật số như mã QR trên mọi sản phẩm.
Đây được xem như hộ chiếu điện tử cho các mặt hàng khi nhập khẩu vào thị trường EU.
Các doanh nghiệp lớn cũng sẽ phải báo cáo hàng năm về lượng sản phẩm đã loại bỏ cũng như giải thích lý do.
Giới phân tích nhận định quy định mới sẽ hạn chế ngành thời trang nhanh.
Vốn trở thành xu hướng khi thương mại điện tử ngày càng phát triển mạnh, song lại tác động nghiêm trọng tới.
Theo EU, ngành dệt may có tác động lớn thứ tư đối với môi trường và biến đổi khí hậu chỉ sau sản xuất thực phẩm, nhà ở và giao thông.